Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sáng ngày 14 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công Thương tổ chức Hội nghị tiết kiệm năng lượng toàn quốc năm 2022.
Với sự tham dự của các đại diện bộ ngành, đơn vị liên quan cùng Sở Công Thương trực thuộc các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, Bộ Công Thương đã phối hợp với các bộ ngành địa phương xây dựng kế hoạch triển khai chương trình quốc gia.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn 2019-2030 với mục tiêu tiết kiệm từ 5 đến 7% tổng tiêu thụ năng lượng toàn quốc đến năm 2025.
Và đạt từ 8 đến 10% trong cả giai đoạn từ 2019 đến 2030, tương đương tiết kiệm được khoảng 60 triệu tấn dầu quy đổi.
Ngoài ra, hội nghị còn tập trung trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm liên quan đến công tác triển khai luật sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả.
Thúc đẩy mạng lưới và phát triển nguồn nhân lực cho công tác tiết kiệm năng lượng tại đơn vị địa phương.
Một xe tải chở hơn 4 tấn chân gà không rõ nguồn gốc xuất xứ, vượt tải trọng cho phép 71% di chuyển trên tuyến quốc lộ 37.
Đoạn qua xã Vĩnh Hòa, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương, vừa bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 34C 17454 do Đảo Văn Vượng, chú tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương điều khiển.
Qua kiểm tra sơ bộ, hàng hóa trên xe là hàng chục bao tải đựng chân gà.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số chân gà trên.
Tiến hành kiểm tra tải trọng đối với phương tiện, tổ công tác phát hiện số chân gà trên xe có khối lượng 4,2 tấn, vượt tải trọng cho phép.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính về lĩnh vực giao thông đường bộ.
Đồng thời phối hợp với phòng cảnh sát môi trường bàn giao cho Chi cục Thú y Hải Dương tiến hành xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Hà Nam vừa khởi tố vụ án hình sự, tạm giữ hai bị can gồm Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến, cùng chú huyện Kim Bảng.
Để điều tra về hành vi tổ chức môi giới cho người khác trốn đi nước ngoài.
Trước đó, ngày 1 tháng 7 năm 2022, tại sân bay Nội Bài, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Kịp thời phát hiện, ngăn chặn Lại Thị Loan và Nguyễn Mạnh Chiến đang tổ chức cho 6 người di chuyển với mục đích trốn sang Campuchia.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận do có thời gian làm việc tại Campuchia từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Loan về nước và lôi kéo rụ rỗ được 6 nam nữ thanh niên ở tỉnh.

Tính năng đối với người dùng thông thường. Chị Trang là một nhân viên văn phòng, hiện đang sinh sống tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Zalo là ứng dụng quen thuộc đối với chị để trao đổi công việc với đồng nghiệp. Trước thông tin Zalo có thể thu phí sắp tới, chị thấy khá bất ngờ nhưng vẫn ủng hộ việc này. Có thể coi là cần thiết, tại vì khi mà bây giờ tất cả các doanh nghiệp đều sử dụng Zalo như một cái công cụ để cùng thảo luận với cả cùng bàn việc ở trên đấy thì cũng phổ cập được đến khá là nhiều người. Và nếu như mà thu phí thì sẽ giới hạn được đối tượng.
Trái với ý kiến của chị Trang, anh Công hiện đang sinh sống tại quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, cho rằng việc Zalo thu phí, siết tính năng có thể gây mất một lượng khách hàng sử dụng ứng dụng. Mình.